Sáng ngày 21 tháng 9, trường Đại học Vinh long trọng tổ chức lễ khai giảng khóa đào tạo thứ 60, kỷ niệm 60 năm thành lập trường 1959-2019 và đón nhận các phần thưởng cao quý.
Đến dự và chung vui với thầy trò nhà trường có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai và cờ thi đua của Chính phủ cho lãnh đạo trường Đại học Vinh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trường Đại học Vinh phải phấn đấu trở thành trung tâm đào tạo nghiên cứu của vùng.